Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại hội trường về công tác phòng ngừa.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm 2019.
Buổi sáng, Quốc hội làm việc tại hội trường tiếp tục thảo luận về các báo cáo công tác của Chánh án.
Tòa án nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn hai mươi.
Buổi chiều, Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật thư viện.
Sau đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật này.